Thưa quý vị, liên quan đến vụ giết người ở Yên Bái vào chiều ngày hôm qua.
Do tranh chấp đất đai khiến hai nạn nhân tử vong.
Sáng nay vào khoảng 9 giờ 15 phút, lực lượng chức năng đã tìm nghi phạm đã chết trong tình trạng treo cổ.
Tại một khu đồi thuộc thôn Trung Tâm, xã An Bình, huyện Văn Yên, cách địa điểm xảy ra án mạng khoảng 1 km.
Chiều ngày 28 tháng 4, anh Đặng Văn Xuyên sinh năm 1975 và chị Đặng Thị Nhung sinh năm 1980.
Cùng chú tại thôn Trung Tâm, xã An Bình, huyện Văn Yên, được chị gái là Đặng Thị Xuân, sinh năm 1973.
Vợ cũ của Nguyễn Văn Mạc, nhờ đến san gạt bãi đất ở thôn Trung Tâm, xã An Bình.
Thì bị Nguyễn Văn Mạc sinh năm 1968, trú tại thôn dùng kiếm chém nhiều nhát, khiến anh Xuyên tử vong ngay tại chỗ.
Còn chị Nhung tử vong trên đường đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Mạc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Được biết, Nguyễn Văn Mạc từng đi tù gần 17 năm về tội cố ý gây thương tích.
Trong thời gian thi hành án, Mạc còn đánh chết một người trong trại giam.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã thực hiện phong tỏa hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc, triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt hung thủ.
Và hoàn thiện các thủ tục pháp y để bàn giao nạn nhân cho gia đình lo hậu sự theo phong tục tập quán địa phương.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên đã tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Làm công tác tư tưởng, tránh tâm lý hoang mang trong nhân dân và phát động phong trào tố giác tội phạm.
Trong quần chúng nhân dân phối hợp với cơ quan chức năng của tỉnh Yên Bái tiếp tục điều tra giải quyết vụ việc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng đối với Đỗ Xuân Tuyên, sinh năm 1990.
Trú tại số 934 ngõ 409 Kim Mã.
Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Đây là tài xế xe điên gây tai nạn giao thông liên hoàn khiến nữ công nhân môi trường tử vong.
Một người bị thương và nhiều phương tiện hư hỏng tại khu vực đường Láng gây bức xúc dư luận.
Trước đó, INTV đã đưa tin khoảng 23 h ngày 22 tháng 4.
Sau khi sử dụng rượu bia tại đám cưới của cháu ruột tại ngõ Vĩnh Hồ, ngã tư Sở, Đống Đa.
Đỗ Xuân Tuyên đã điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29A78409 ra phố Tây Sơn.
Thì va chạm vào một người phụ nữ đi bộ và va quệt vào một số phương tiện.
Sau đó Tuyên bỏ chạy về hướng đường Láng đi Cầu Giấy đến khu vực số 220 đường Láng.
Thì đâm vào chị Lê Thị Thu Hà sinh năm 1977, trú tại Đặng Văn Ngữ, Đống Đa, Hà Nội.
Là nhân viên thu gom rác công ty môi trường đô thị quận Đống Đa, khiến chị Hà tử vong tại chỗ.
Rồi Tuyên tiếp tục lái xe đâm vào một nam thanh niên đi xe máy cùng chiều, khiến anh này bị thương.
Rồi đâm vào đuôi xe ô tô Mercedes làm xe bị lao lên giải phân cách hai chiều của đường láng.
Vỡ phần đuôi xe, đầu xe và vỡ lốc cháy phía trước.
Công an quận Đống Đa đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Kiểm tra hơi thở có nồng độ cồn của Đỗ Xuân Tuyên.
Kết quả kiểm tra lần 1 là 1,041 mg trên lít khí thở và lần 2 là 1,077 mg trên một lít khí thở.
Trong khi lái xe ô tô không được phép có nồng độ cồn trong khí thở.
Tuyên khai nhận đã uống rượu bia ở đám cưới nên gây ra vụ tai nạn.
Ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự đối với Đỗ Xuân Tuyên về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang đối tượng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin và 180 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 18 h ngày 24 tháng 4, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Đang có một số đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Nhanh chóng xác minh thông tin, tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang Vũ Đoàn Thái, sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Đang tàng trữ một bánh heroin có trọng lượng 347 gram, 180 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 17,14 gram.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, đem lại sự bình yên cho người dân.
Chỉ chưa đầy 12 tiếng sau khi nhận được tin báo, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự công an.
Huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu đã triệt xóa thành công một băng nhóm chuyên trộm cắp xe gắn máy trên địa bàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo của gia đình bị hại ở ấp Bà Ai 1, xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy đi hai chiếc xe máy, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, đồng thời đẩy mạnh việc tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Chiều đó hai người quen lại gửi xe nhưng mà trong nhà em xe chật quá à, không có để trong nhà được.
Mới để ở ngoài, hai chiếc ở ngoài.
Rồi khoảng chừng 10 giờ hai vợ chồng đi ngủ, rồi 2 giờ ra.
Chỉ sau 12 giờ đấu tranh, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân đã phát hiện.
Nhóm đối tượng đang đem hai chiếc xe của bị hại đi tiêu thụ nên tiến hành bắt giữ.
Đó là Lê Hải Đẳng, sinh năm 2000, Phạm Quốc Thiện, sinh năm 2002, Danh Tý, sinh năm.
1997, Nguyễn Hoàng Liêm sinh năm 1998, Cao Minh Khang sinh năm 2001 và Trương Vũ Hào sinh năm 2001.
Cùng chú tại huyện Hồng Dân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thủ đoạn của chúng là dùng xe gắn máy di chuyển.
Trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người dân sơ hở trong việc bảo vệ tài sản, đặc biệt là xe gắn máy.
Thì ra tay trộm cắp, sau đó đem tiêu thụ ở các địa bàn giáp danh.
Ngoài vụ việc trộm cắp tài sản tại ấp Bà Ai 1, xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân.
Các đối tượng này còn khai nhận thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Với thủ đoạn tương tự.
Trong cái nhóm này là có hai ba đối tượng là chưa đủ 18 tuổi và cái không có cái nghề nghiệp ổn định.
Sống lang thang, tuy có cái hộ khẩu ở trên địa bàn nhưng mà thường sống ở những nơi tụ tập.
Ở những nơi như nhà cầu hoặc là những nơi cái quán thì chúng tụ tập lại ăn nhậu đó, rồi sử dụng ma túy.
Sau đó thì bàn bạc với nhau, thống nhất nhau cùng nhau để đi trộm tài sản.
Việc đấu tranh triệt phá thành công băng nhóm chuyên trộm cắp xe gắn máy.
Của lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đã và đang góp phần làm trong sạch địa bàn, đem lại sự bình yên cho quần.

thì đây phải nói rằng đây là một trong những hành vi rất là nguy hiểm nguy hại cho chính bản thân người điều khiển và cộng đồng

công an huyện sơn tây đã triển khai nhiều chương trình hành động cụ thể củng cố được niềm tin yêu mến phục của quần chúng nhân dân
công an huyện sơn tây tỉnh quảng ngãi đã triển khai nhiều chương trình hành động cụ thể củng cố được niềm tin yêu mến phục của quần chúng nhân dân